Trước tình hình căng thẳng có thể dẫn đến xung đột vũ trang ở khu vực Trung Đông, để bảo đảm an ninh, an toàn cho người lao động.
Kịp thời sơ tán người lao động khi có nguy cơ chiến tranh xảy ra, cũng như việc bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người lao động Việt Nam.
Đang làm việc tại khu vực Trung Đông, thực hiện chỉ đạo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Cục Quản lý Lao động ngoài nước.
Đã có văn bản yêu cầu các doanh nghiệp đưa lao động đi làm việc ở Trung Đông thực hiện ngay một số nội dung như sau.
Ra soát tình hình lao động, việc làm và sinh hoạt của lao động Việt Nam tại các nước trong khu vực.
Bao gồm UAE, Qatar, Ả Rập Xê Út, Oman, Kuwait, Bahrain, Israel, lập danh sách số lao động đang làm việc tại các nhà máy.
Xí nghiệp, công trình, số điện thoại, email, đầu mối liên hệ của các nhóm lao động và cán bộ, đại diện doanh nghiệp tại thị trường.
Gửi Ban Quản lý Lao động tại địa bàn và Cục Quản lý Lao động ngoài nước để theo dõi, quản lý và hỗ trợ khi cần thiết.
Phối hợp chặt chẽ với công ty.
Sử dụng lao động và các bên liên quan xây dựng phương án bảo vệ an toàn, an ninh cho người lao động và sơ tán khi có diễn biến xấu xảy ra.
Mỗi doanh nghiệp thiết lập một đường dây nóng, số điện thoại, email của một lãnh đạo và một cán bộ thị trường để theo dõi diễn biến tình hình.
Có biện pháp ứng phó khi xảy ra phát sinh.
Trong thời gian này, tạm thời dừng đưa người lao động đến làm việc tại các địa bàn nói trên, chờ đến khi có thông báo mới.
Thông tin lại với người lao động và trao đổi với người sử dụng và các bên liên quan.
Về việc tạm dừng nói trên.
Cục Quản lý Lao động ngoài nước đang phối hợp với các cơ quan liên quan theo dõi tình hình khu vực.
Và lên phương án di chuyển, sơ tán người lao động Việt Nam đến các khu vực an toàn và đưa về nước trong trường hợp khẩn cấp.